Hòa cùng nhịp đập thể thao, rất nhiều khán giả hâm mộ bộ môn bóng đá đã đăng ký tour sang Indonesia để cổ vũ cho đội tuyển Olympic Việt Nam.
Khi đây là lần đầu tiên đội tuyển tiến vào vòng tứ kết ASEAN.
Hiện tại, giá tour sang Indonesia giao động từ 12 đến 14 triệu đồng một người, tăng khoảng 20.
Trước đây, thị trường đi Indonesia không phải là thị trường hấp dẫn đối với du khách Việt.
Lượng khách đến đây cũng rất ít, vì thế không có nhiều đơn vị mở bán tour này.
Tuy nhiên, bắt đầu từ khi khai mạc ASEAN 2018, lượng khách đến đây tăng đáng kể và tăng đột biến khi Olympic Việt Nam lần đầu tiên lọt vào tứ kết.
Để tránh bị động, ngoài tour xem trận tứ kết giữa Việt Nam gặp Syri, nhiều đơn vị lữ hành đã lên phương án thiết kế các tour xem bán kết.
Chung kết nếu Olympic Việt Nam được đi tiếp, với giá vé dự kiến giao động từ 16 đến 18 triệu một người.